Thưa quý vị và các bạn, đã uống rượu bia thì không lái xe. Thông điệp quan trọng này đã đi vào cuộc sống được nhiều năm nay.
Cùng với đó là việc tăng mức xử phạt nặng hơn lên tới 40 triệu đồng và tước bằng lái xe 2 năm.
Tuy nhiên, nhiều chủ phương tiện vẫn cố tình tham gia giao thông sau khi sử dụng rượu bia.
Vâng, con số gần 5.000 người vi phạm nồng độ cồn chỉ trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch vừa qua thì là minh chứng cụ thể cho điều này.
Thực tế cho thấy thì nhiều người vẫn coi thường tính mạng của mình và của người khác khi tham gia giao thông.
Đây là nội dung được nhiều cư dân mạng chia sẻ trong những ngày gần đây.
Cầu cứu bằng cách gọi điện thoại cho người thân hay tìm mọi cách né chốt. Thế nhưng tất cả đều vô nghĩa.
Những người vi phạm này đã buộc phải ký vào biên bản xử phạt và lực lượng chức năng tiến hành việc niêm phong phương tiện.
Không ít cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc trước hành động của nhiều chủ phương tiện khi bị kiểm tra nồng độ cồn.
Còn gọi điện thoại cầu cứu người thân thì chỉ mới say thôi, chưa xỉn.
Cảnh sát giao thông cứ làm biên bản phạt nghiêm khắc vào, bất chấp và không nghe điện thoại xin cứu.
Có phạt nghiêm khắc may ra mới dẹp bỏ được những thói hư xấu này của một số lái xe vi phạm.
Thật không hiểu nổi chuyện bị thổi phạt vi phạm luật giao thông có nhiều tay ra vẽ, móc điện thoại để gọi anh nào đó cầu cứu.
Nếu tôi có quyền, tôi sẽ phạt nặng hơn bình thường.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch.
Trung bình mỗi ngày có gần 1.700 tài xế bị xử phạt vì bia rượu.
Như vậy, thống kê chung 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch, gần 5.000 tài xế vi phạm nồng độ cồn bị xử lý.
Điều này cho thấy ý thức một bộ phận không nhỏ người dân vẫn ra đường sau khi sử dụng rượu bia.
Dù đã có rất nhiều cảnh báo được đưa ra.
Và hệ quả là những vụ tai nạn nghiêm trọng.
Đây là vấn đề không mới nhưng luôn là mối lo thường trực, sự nguy hiểm đối với xã hội.
Việc tăng nặng mức xử phạt hơn nữa đối với hành vi sử dụng rượu bia khi lái xe là nội dung được nhiều ý kiến cư dân mạng quan tâm.
Nên tăng mức phạt từ 20 triệu trở lên theo nồng độ cồn phạt theo lũy tiến.
Tước bằng lái xe 24 tháng đến vĩnh viễn, đưa lỗi vi phạm vào căn cước công dân.
Cứ tăng mức hình phạt bao gồm cả phạt tù với nồng độ vượt quá cho phép.
Chứ luật cứ nhờn nhờn thì còn không ít kẻ sợ lắm.
Chỉ khi tước vĩnh viễn bằng lái và phạt lao động công ích.
Thì vấn nạn các loại ma men này mới kết thúc.
Phạt ở mức cao nhất kể cả họ không đo nồng độ cồn.
Ý thức lái xe như vậy thì cứ đánh vào kinh tế, vài lần là chừa ngay.
Không làm mạnh tay thì nhiều người gặp nạn oan do những người vô ý thức gây ra.
Mặc dù ý thức đã uống rượu bia không lái xe của người dân tăng lên.
Tuy nhiên, vào thời điểm cuối năm, gần Tết Nguyên đán.
Các buổi liên hoan tụ họp, tình trạng sử dụng rượu bia và vẫn tham gia giao thông đang có dấu hiệu tăng nhiệt trở lại.
Dự báo tình hình từ nay đến hết kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ triển khai kế hoạch tăng cường tuần tra khép kín địa bàn.
Lập thêm các chốt kiểm tra nồng độ cồn tại các điểm.
Trong đó thường xuyên thay đổi vị trí để công tác kiểm tra và triển khai đội kiểm tra nồng độ cồn lưu động trên đường.
Tất cả đều trên tinh thần không có ngoại lệ.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự đồng thuận, ủng hộ và cho rằng.
Cách thức như vậy mới có tính răn đe và giúp mỗi người dân khi tham gia giao thông có ý thức hơn.
Nếu một người lái xe sau khi uống bia rượu mà chưa gây tai nạn chỉ là may mắn.
Mà sự an toàn cho mọi người thì không thể chỉ trông chờ vào sự may mắn được.
Phải xử phạt nặng thì mới cắt giảm nguy cơ tai nạn, rất nên làm.
Nói thật thì mất lòng, nhưng thời buổi công nghệ thì ăn nhậu xong nên bắt Grab hay taxi về cho an toàn.
Say xỉn mà ôm vô lăng hay lái xe máy.
Thì chỉ gây hậu quả cho bản thân và những người vô tội thôi.
Ngoài phạt tiền thì nên xử lý hình sự thì mới làm cho các ma men ớn lạnh khi lái xe mà say xỉn.
Tôi đi nhậu về xong là phải đi taxi về, dù gì thì nhậu vẫn rất vui.
Nhưng trước khi nhậu phải xác định rõ đã uống là không lái.
Đảm bảo an toàn cho mình và mọi người, đề nghị làm thật chặt.
Câu chuyện nồng độ này đã nói quá nhiều năm rồi.
Đề nghị lực lượng chức năng tích cực chấn áp tình trạng này.
Thông qua việc tích cực tuần tra kiểm tra và xử lý thật nghiêm mới được.
Gần 5.000 vi phạm nồng độ cồn Tết Dương lịch, cần xử lý mạnh tay.
Để tránh những nỗi đau mất mát cho người thân chỉ vì bia rượu.
Đây là câu chuyện của mỗi chúng ta, hãy suy ngẫm trước khi tham gia giao thông.
Nội dung trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay, bạn có thể chia sẻ gì?